Tiếp tục các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đang tạm giữ để điều tra về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Đối với đối tượng Lê Thanh Ngọc, chú tại huyện Lục Nam, một giang hồ mạng xã hội.
Nổi lên bằng những video có tính bạo lực với biệt danh Ngọc Rambo.
Trước đó nhận được đơn trình báo của nạn nhân trú tại huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Về việc bị hai đối tượng là Lê Thanh Ngọc và Phùng Văn Hùng.
Cùng chú tại xã Tiên Nha, huyện Lục Nam bắt giữ và đe dọa.
Sau đó quay video đăng tải lên mạng xã hội.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã điều tra làm rõ.
Và ra lệnh bắt giữ hai đối tượng.
Tại cơ quan công an, Ngọc khai nhận qua kênh YouTube Ngọc Rambo.
Ngọc được một đối tượng nhờ vả đòi lại số tài sản bị lấy cắp.
Nên ngày 16 tháng 12, Ngọc đã rủ Hùng cùng đến bắt giữ nạn nhân 2 ngày.
Sau đó ghi hình đưa lên YouTube cá nhân nhằm thu hút người xem.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.